Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10.
Tháng diễn ra nhiều sự kiện lớn của đất nước.
Mở đầu phiên họp, Thủ tướng đã gửi lời chia buồn tới thân nhân gia đình của 39 người thiệt mạng.
Trên xe container tại Anh. Tuy chưa có kết luận về danh tính của các nạn nhân.
Nhưng có nạn nhân là người Việt Nam. Ngay khi sự việc xảy ra, Thủ tướng đã yêu cầu văn phòng.
Chính phủ ban hành ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng về điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Chủ động phối hợp với nước Anh trong quá trình xử lý giải quyết các vấn đề liên quan. Đến nay thì các đồng chí đoàn Việt Nam đang ở Anh để xác định danh tính, xác định ADN và các công việc cụ thể.
Tin chính thức báo cáo về nước. Và chúng tôi hoan nghênh là các cơ quan của Anh đã phối hợp tốt với cơ quan Việt Nam trong quá trình xử lý vụ việc nghiêm trọng này. Có thể chiều nay hoặc sáng mai, phái đoàn do Bộ Ngoại giao làm trưởng đoàn phối hợp với các cơ quan của Anh sẽ sớm công bố danh tính sau khi có sự thống nhất với Anh Quốc. Thủ tướng yêu cầu các địa phương và các ngành chức năng cần phối hợp chặt chẽ.
Cố gắng làm tốt nhất để bảo hộ công dân của mình bị thiệt mạng. Đây là trách nhiệm của nhà nước.
Và các cơ quan chức năng để giảm bớt đau thương mất mát cho các gia đình nạn nhân.
Sớm đưa hải cốt nạn nhân về nước an táng.
Về công tác đối ngoại, Thủ tướng thông báo kết quả chuyến tham dự hội nghị ASEAN của Thủ tướng.
Diễn ra vào ngày hôm qua. Theo đó, năm 2020, Việt Nam sẽ là chủ tịch ASEAN. Như vậy,
Trong năm 2020, Việt Nam vừa là Chủ tịch ASEAN, đồng thời là Ủy viên không thường trực Hội đồng.
Bảo an Liên Hợp Quốc. Thủ tướng nhấn mạnh hiện Việt Nam đã nhận chức búa ASEAN, vì vậy.
Thủ tướng mong muốn Việt Nam sẽ thể hiện vai trò chủ tịch ASEAN một cách tốt nhất.
Phải nói là Thái Lan.
Và nó có nhiều hoạt động rất là tốt trong năm ASEAN lần thứ 35. Thì lần này chúng ta làm.
Sao tốt nhất để đóng góp vào cái ASEAN là trung tâm. ASEAN thực sự có ba trụ cột quan trọng.
Được triển khai trong cái bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, làm cho ASEAN có vị thế.
Trên quốc tế và khu vực.

Thủ tướng nhấn mạnh, tình hình kinh tế xã hội trong nước tháng 10 và 10 tháng năm 2019 tiếp tục có những.
Chuyển biến tích cực, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp, CPI bình quân.
10 tháng tăng 2,48% so với cùng kỳ năm 2018, là mức tăng bình quân 10 tháng thấp nhất trong 3 năm gần.
Đây, dịch tả lợn Châu Phi đã được kiểm soát ở nhiều địa phương, công nghiệp tiếp tục tăng trưởng.
Đạt 9,5%. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tồn tại. Thủ tướng chỉ đạo các thành viên chính phủ cần thẳng thắn.
Nhìn nhận và có ý kiến điều chỉnh để thực hiện kế hoạch trong năm 2020 một cách tốt nhất.